Đến một quán cà phê tại Lệ Chi, Gia Lâm, các trinh sát đã mật phục theo sát và bắt quả tang Sình đang giao ma túy cho khách tại quán cà phê này.
Thời điểm này, trong túi xách của Sình có 17 viên ma túy loại MDMA, 13 viên nén màu hồng là ma túy methamphetamine.
Ba túi ni lông bên trong cũng chứa ma túy methamphetamine cùng với hai đoạn ống hút nhựa để dùng hút ma túy.
Theo tài liệu điều tra, thủ đoạn hoạt động của Sinh rất tinh vi, thường xuyên thay đổi địa điểm, phương thức giao hàng.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Văn Sỉnh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trong khi đó tại tỉnh Hưng Yên, hàng loạt các ổ nhóm sử dụng ma túy quy mô lớn được lực lượng công an triệt phá.
Điều đáng nói là các đối tượng liên quan đến những vụ án ma túy này tuổi đời đều còn rất trẻ.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Hưng Yên đã đồng loạt ra quân triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường lực lượng, thường xuyên kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện để triệt phá các ổ nhóm sử dụng ma túy.
Đồng thời chặt đứt nhiều đường dây buôn bán trái phép các chất ma túy vào địa bàn.
Quán karaoke Phan Tôn ở thôn Liêu Trung, xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã phối hợp với công an huyện Yên Mỹ đột kích vào quán.
Tại thời điểm kiểm tra tại 7 phòng hát của quán karaoke này.
Lực lượng công an phát hiện 93 thanh niên có tuổi đời từ 18 đến 25.
Trong đó có 31 nữ có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy, bay lắc quay cuồng trong tiếng nhạc lớn. Khi các đối tượng bay lắc ấy, thường là quán sẽ đóng kín cửa, xong là có cái hệ thống các cái người, các nhân viên bảo vệ.
Trước đó, tại quán karaoke X-Men ở thôn Hồng Thái, xã Đông Kết, huyện Khoái Châu.
Khi lực lượng công an kiểm tra, phát hiện tại 4 phòng hát của quán karaoke này có 69 thanh niên.
Trong đó có 33 nữ, 46 nam có dấu hiệu sử dụng ma túy, bay lắc.
Trong các phòng hát. Hầu hết các vụ ma túy mà công an tỉnh Hưng Yên thời gian qua triệt phá.
Các đối tượng đều là thanh niên, lợi dụng các quán karaoke để sử dụng ma túy.

với việc phát hiện các chuyên án vượt qua của lực lượng cảnh sát ma túy

nó là một cái lực lượng mà chúng ta có thể dùng để thực hiện các quán karaoke
Việc an ninh rất tốt của tỉnh Hưng Yên mình, hầu như là không nhầm thì tôi nghe thông tin.
Thì là có bắt giữ và triệt phá được mấy khu để tránh bớt được những tình trạng là các cháu còn nhỏ bây giờ là đầu óc chưa cứ đua đòi.
Các gia đình có thanh niên trẻ, kể cả nhà tôi cũng thế thôi.
Thế là để các cháu nhìn vào thì nó giảm đi được những cái phần hư hỏng này khác.
Thì theo tôi là rất tốt cho nói chung cho nhân dân.
Liên tiếp nhiều đường dây mua bán ma túy lớn được phát hiện bóc gỡ.
Nhiều tụ điểm sử dụng ma túy tổng hợp với hàng chục đối tượng tham gia bị triệt phá thời gian qua.
Cho thấy sự quyết liệt vào cuộc của các cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên.
Nhằm từng bước quản lý và đẩy lùi tệ nạn ma túy, tệ nạn xã hội trên địa bàn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Và khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Hoàng Thị Hương.
Sinh năm 1982, quê quán thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, thường trú tại phòng B265.
Tòa nhà Hateco, phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Phạm tội tổ chức người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Khám xét tại nơi ở của Hoàng Thị Hương, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu.
Và hàng chục cuốn hộ chiếu, visa, máy tính, máy in màu, giấy tờ.
Liên quan đến hoạt động tổ chức cho công dân xuất cảnh sang lao động trái phép ở nước ngoài.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ năm 2015, Hoàng Thị Hương đã đứng ra.
Thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Bright Prosperity Việt Nam có tên giao dịch là Vpros.
Kinh doanh dưới vỏ bọc buôn bán tổng hợp, Hương đã câu kết với nhiều đối tượng chân rết.
Ở nhiều tỉnh thành phố trong cả nước để tư vấn, làm thủ tục cho 13 trường hợp là lao động.
Ở các huyện Như Thanh, Thọ Xuân, Triệu Sơn, Nông Cống, thành phố Thanh Hóa và tỉnh Nghệ An.
Sang Nhật Bản theo đơn hàng kỹ sư, nhưng thực chất là đi theo visa du lịch 15 ngày.
Sau đó trốn ở lại Nhật Bản để lao động bất hợp pháp. Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Gây ra vụ đột nhập nhà dân đục phá kết sắt lấy trộm tài sản khoảng 95 triệu đồng.
Một cặp vợ chồng vừa bị công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ chỉ sau 12 giờ gây án.
Đáng nói là trước đó thì người chồng một vụ đục phá kết sắt khác lấy trộm tổng tài sản 450 triệu đồng.
Trước đó, gia đình ông Nguyễn Văn Lợi ở thôn 4A, xã Ia Phê, huyện Krong Pak.
Khi đi làm về thì phát hiện bị kẻ gian phá khung sắt cửa thông gió đột nhập vào nhà.
Đục phá két sắt lấy đi toàn bộ tài sản gồm tiền và nhiều trang sức bằng vàng trị giá khoảng 95 triệu đồng. Thì lúc đó tầm khoảng độ gần 3 giờ thì tôi đi về bên nhà để cất đồ. Thì khi về thì mở cửa không được, là kẻ gian đã chốt khóa bên trong. Thế là bắt đầu tôi mới kêu con cái đến là cậy cửa ra. Thì khi vào trong nhà là phát hiện là nhà bị các phòng mở tung.
Sau khi nhận tin báo từ gia đình ông Lợi, công an huyện Krong Pak đã nhanh chóng đến khám nghiệm hiện trường.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra và sau 12 giờ đã làm rõ hai đối tượng trộm kết sắt.
Đó là vợ chồng Nguyễn Đôn Hòa và Vòng Nhục Chánh, trú tại thôn Phước Hòa 1, xã E Quang, huyện Krông Pắc.
Khám xét nơi ở của hai vợ chồng này, công an huyện Crong Park đã thu được toàn bộ tang vật là tài sản trộm cắp được.
Và nhiều dụng cụ mà hai đối tượng dùng để cắt cậy phá cửa nhà dân trộm cắp.
Qua khai thác, công an huyện Crong Park còn làm rõ, trước đó vào tháng 2 năm 2000.
Nguyễn Đôn Hòa đã đột nhập vào nhà một người dân khác ở thôn 4 xã Ea Phê, huyện Krong Pak.
Đục phá kết sắt lấy đi tài sản tổng giá trị 450 triệu đồng.
qua khai thác công an huyện cron park đã được nhập vào nhà một người dân khác ở thôn bốn xã ia phê huyện cron park đã được nhập vào nhà một người dân khác ở thôn bốn xã ia phê huyện cron park đã được nhập vào nhà một người dân khác ở thôn bốn xã ia phê huyện cron park đã được nhập vào nhà một người dân khác ở thôn bốn xã ia phê huyện cron park đã được nhập vào nhà một người dân khác ở thôn bốn xã ia phê huyện cron park đã được nhập vào nhà một người dân khác ở thôn bốn xã ia phê huyện cron park đã được nhập vào nhà một người dân khác ở thôn bốn xã ia phê huyện cron park đã được nh
Cách bảo vệ tài sản cho nó hợp lý như là lắp các hệ thống báo động, cảnh báo hoặc là có người trông coi.
Bước đầu Hòa đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Còn Chánh loanh quanh khai nhận chỉ chở Hòa đến địa điểm trộm cắp, sau đó quay về.
Hiện công an huyện Crong Park đã trao trả lại toàn bộ tài sản cho gia đình ông Lợi.
Và đang tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ toàn bộ vụ án để xử lý.
Sau khi nhậu xong, điều khiển xe gây tai nạn chết người.
Võ Tấn Thành, chú tại xã Bình Thành, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành ra quyết định khởi tố.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 2019.
Sau khi nhậu cùng với một số người bạn.
Thành điều khiển xe máy biển kiểm soát 67 AB 00718 theo hướng huyện Tri Tôn và Lộ Tẻ.
Khi đến khu vực ấp Vĩnh Lộc, xã Vĩnh Bình, huyện Châu Thành.
Do vừa mới nhậu xong, có sẵn men rượu trong người nên Thành bị choáng, không chú ý quan sát.
Đã đụng vào anh Nguyễn Hoàng Vũ, chú huyện Mỏ Cầy, tỉnh Bến Tre, đang đi bộ cùng chiều phía trước.
Cú đâm mạnh khiến anh Vũ bị thương nặng và tử vong ngay sau đó.
Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Phòng Cảnh sát quản lý trại giam Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Vũ Thùy Trang.
Sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại 29/06 Nơ Trang Long.
Phường 7, quận Bình Thạnh, tp Hcm về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Còn về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Phòng Cảnh sát quản lý trại giam Công an tp Hồ Chí Minh cũng ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Thị Hoa, sinh năm 1953, hộ khẩu thường trú tại 231/30 Bình Tiên.
Phường 8, quận 6, tp hcm. Và đối tượng Võ Thanh Long, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại 129F trên 186 trên 100F Bến Vân Đồn, phường 4, quận 4, tp Hồ Chí Minh.
Bị công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải nhận những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.